Xin kính chào quý vị và các bạn đã đến với bản tin thời tiết đầu tiên của năm mới 2022.
Xin chúc quý vị khán giả một năm mới dồi dào sức khỏe, may mắn và vạn sự như ý.
Thưa quý vị và các bạn, trong ngày mai, không khí lạnh sẽ tiếp tục duy trì cường độ tại các tỉnh miền Bắc nước ta.
Về đêm và sáng trời nhiều mây, mưa nhỏ chỉ xuất hiện cục bộ tại một số tỉnh ven biển trong 3 ngày tới.
Ở các tỉnh phía Đông Bắc Bộ tiếp tục có ngưỡng trời rét.
Riêng một số nơi thuộc vùng núi xuất hiện rét đậm rét hại.
Với nhiệt độ cao nhất trong 2 ngày tới là từ 17 cho đến 20 độ, sau đó sẽ tăng nhẹ 1 độ trong ngày mùng 4.
Tại khu vực các tỉnh ở phía Tây Bắc Bộ, thời tiết phổ biến là không mưa, đêm và sáng sớm thì có sương mù.
Ban ngày có thể hửng nắng nhẹ với nhiệt độ cao nhất trong ngày mai và ngày kia là từ 17 đến 20 độ.
Sau đó sẽ tăng nhẹ từ 1 đến 2 độ.
Trời rét, vùng núi rét đậm rét hại.
Đối với các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế, do ảnh hưởng của khối không khí lạnh.
Nên trong 3 ngày tới, tại các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Thừa Thiên Huế có mưa, mưa rào.
Riêng Thừa Thiên Huế cục bộ có mưa vừa mưa to và rông.
Nhiệt độ trên cả khu vực này biến đổi không nhiều.
Cao nhất phổ biến là từ 18 đến 21 độ, phía Nam có nơi còn cao hơn.
Đối với các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Phú Yên sẽ có mưa, mưa rào.
Cục bộ có mưa vừa, mưa to và rông.
Khu vực từ Khánh Hòa đến Bình Thuận thì có mưa vài nơi.
Với nhiệt độ cao nhất trên cả khu vực này sẽ phổ biến là từ 26 đến 29 độ.
Đối với các tỉnh Tây Nguyên, do đang trong thời kỳ mùa khô của khu vực này.
Nên chủ yếu là không mưa, ngày có nắng.
Với nhiệt độ cao nhất là từ 25 đến 28 độ.
Quý vị lưu ý là trời sẽ rét vào thời điểm đêm và sáng sớm.
Còn tại Nam Bộ trong đêm nay và ngày mai, các tỉnh thuộc ven biển Tây Nam Bộ.
Thì có khả năng xảy ra mưa rải rác.
Còn trong 2 ngày tiếp theo, mưa xảy ra ở Cà Mau, Kiên Giang với lượng không nhiều trong thời đoạn ngắn.
Ban ngày thì có nắng với nhiệt độ buổi trưa là từ 28 đến 31 độ.